Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.192 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 2 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.192 ca.
Trong ngày, có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.065 ca, số ca còn đang điều trị là 92 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.775 người.